Ngày 5 tháng 8, đại diện bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế hỗ trợ hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Đã đến bệnh viện giã chiến Củ Chi kính viếng thân mẫu của điều dưỡng Hàng Mỹ Mua.
Và trao anh lá thư chia buồn sâu sắc của Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Anh Hạng Mí Mua, công tác ở Bệnh viện Đa khoa huyện Quản Bạ, Hà Giang.
Khi Covid-19 bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh, điều dưỡng Mua đã xung phong cùng đồng nghiệp.
vào bệnh viện giã chiến Củ Chi hỗ trợ chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Ngày 3 tháng 8 vừa qua, thân mẫu của anh Mua đã qua đời tại quê nhà, xã Thanh Vân, Quản Bạ, Hà Giang.
Do điều kiện chống dịch nên điều dưỡng Hàng Mỹ Bua đã không thể trở về quê dự tang lễ của mẹ.
Nghĩa tử là nghĩa tận. Sự vắng mặt của em tại quê nhà lúc này là sự hy sinh rất lớn của em.
Và những người thân, chúng tôi xin ghi nhận.
Và trân trọng sự hy sinh này.
Những ngày khó khăn nhất trong cuộc chiến chống dịch đại Covid của thành phố vẫn chưa kết thúc.
Đòi hỏi sự đồng lòng, chia sẻ rất lớn của cán bộ ngành y tế cũng như đồng bào cả nước.
Tôi rất mong em chóng bình tâm, mạnh mẽ, tiếp tục đồng hành cùng đồng đội, đội ngũ y bác sĩ.
Bước tiếp, nhanh chóng tìm lại sự bình yên cho thành phố.
Một lần nữa, xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến toàn thể gia đình em.
Và chúc gia đình em sức khỏe, bình an.
Trân trọng, Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, thay mặt đoàn kính viếng.
Cũng đã an ủi điều dưỡng mua, mong anh sớm vượt qua đau buồn.
Tiếp tục cống hiến cho công tác phòng chống dịch trong những ngày tới, vượt qua những mất mát, nỗi đau về tinh thần.
Anh Mua cùng những đồng nghiệp đang từng ngày, từng giờ.
sự sống cho những bệnh nhân tại bệnh viện giá chiến điều trí bệnh nhân covid mười chín cục trị